Thưa quý vị và các bạn, giáo dục giới tính không chỉ là vấn đề quan trọng mà còn vô cùng cần thiết đối với trẻ em, trong đó trẻ em khuyết tật. Không có khả năng nhìn hoặc nói, không có thiết bị giáo dục phù hợp, cũng không có điều kiện tiếp xúc và học hỏi.
Nhưng cũng như những trẻ em khác, trẻ em khuyết tật cần được tìm hiểu và trang bị đầy đủ kiến thức, thông tin về giáo dục giới tính và sức khỏe sinh sản một cách đầy đủ và kịp thời.
Thế nào là áo nhỏ, quần nhỏ hay áo lót, quần lót? Mặc thế nào, sử dụng ra sao?
Thậm chí là những vấn đề vệ sinh cá nhân, vệ sinh thân thể đối với các bạn nữ vào mỗi thời kỳ có lẽ là những điều vô cùng đơn giản và là những điều tất nhiên phải biết đối với các bạn trẻ ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thế nhưng ở trung tâm này lại ngược lại, đó là những điều mà các thầy cô giáo và các em học sinh nơi đây phải dạy và học hàng ngày, phải lặp đi lặp lại nhiều lần mới có thể thực hiện được một phần nào đó.
Thường là lứa tuổi từ 8 cho đến 13 tuổi thì ở lứa tuổi này thì trẻ cũng đã có sự thay đổi về cơ thể, có nhiều trẻ đã vào giai đoạn dậy thì rồi.
Đối với trẻ khuyết tật thì khó khăn ở đây là như các em về trình độ hiểu biết và nhận thức nó rất là chậm, và nên yêu cầu là tất cả các cô giáo là phải chỉ cho các em giống như là cầm tay chỉ việc cho các em đến nơi đến chốn.
Làm sao các em đòi hỏi.
Đối với cả cô giáo là phải đòi hỏi cái tính kiên trì, bền bỉ đối với các em, làm sao các em có hiệu quả và nhận thức được những cái kiến thức của mình tốt nhất.
Do là các cháu bị khuyết tật cho nên là các cháu gặp rất nhiều khó khăn về nhận thức cũng như là ngôn ngữ, hành vi, hoặc là trong cái quá trình giảng dạy thì giáo viên cũng phải lặp đi lặp lại rất rất nhiều lần.
Đấy là cái phương pháp chúng tôi thường sử dụng, đấy là sử dụng các cái đồ dùng trực quan, tranh ảnh hoặc là các mô hình, hoặc là cũng trực tiếp có thể là giáo viên, nếu mà những cái mà có thể sử dụng được là có thể giáo viên có thể làm mẫu, hoặc là sử dụng những cái hình thức như là trò chuyện, trao đổi. Đặc biệt đấy là nhiều nhất đấy là chúng tôi sử dụng cái vai trò là giáo viên trực tiếp hướng dẫn, cầm tay chỉ việc cho các con.
Do đều là trẻ khuyết tật nặng và đặc biệt nặng nên trẻ em.
Khuyết tật thường thiếu kiến thức, kỹ năng về giới tính.
Bên cạnh đó, do trẻ khuyết tật sống trong môi trường nội trú, có nhiều thời gian sinh hoạt và hoạt động vui chơi tự do, nên các em thường bắt chước những hành vi giới tính lệch chuẩn của nhau, dẫn tới nhiều tình huống về vấn đề giới tính nảy sinh như thủ dâm bừa bãi, thích các bạn khác giới nhưng không biết cách thể hiện phạm vi giới hạn của tình bạn.
Đối với các bạn nữ, đa phần các bạn đều hoang mang khi thấy hiện tượng chu kỳ hàng tháng và thường không biết cách vệ sinh thân thể, vệ sinh cá nhân vào.
Có độ tuổi từ 12 trở lên. Đây là lứa tuổi các em có nhiều sự thay đổi về cả thể chất lẫn tinh thần, là sự chuyển tiếp giữa giai đoạn trẻ em sang giai đoạn trưởng thành.
Bởi vậy mà nâng cao chất lượng giáo dục giới tính cho trẻ khuyết tật ở lứa tuổi thanh thiếu niên là một trong những nội dung mà trung tâm luôn đầu tư và chú trọng thực hiện.
Giáo dục giới tính đối với trẻ khuyết tật rất là quan trọng.
Vì các trẻ học sinh khuyết tật ở đây về nhận thức, về hành vi.
Nếu mà so với các trẻ bình thường khác thì các cháu có hành vi về giới tính rất là nhiều.
Trong nhiều năm qua, trung tâm cũng xác định cái việc giáo dục giới tính cho trẻ khuyết tật để giúp các cháu có những kiến thức để tự các cháu bảo vệ bản thân các cháu.
Kể cả trong trung tâm và ngoài trung tâm khi các cháu về với gia đình.
Cái bước đầu ấy, các cháu cũng có kiến thức sơ bộ về giáo dục giới tính, các hành vi về giới tính của các cháu.
Đặc biệt đối với trẻ tự kỷ, các cháu nó giảm thiểu rất là rõ nét trong cái thời gian vừa qua.
Trong lĩnh vực giáo dục, kiến thức về giáo dục giới tính đóng vai trò quan trọng và hết sức cần thiết cho thanh thiếu niên nói chung.
Cũng như thanh thiếu niên trẻ khuyết tật nói riêng, vì tuổi thanh thiếu niên là giai đoạn cực kỳ quan trọng trong cuộc đời của mỗi con người.
Đó là thời kỳ các em nhận thấy mình chuẩn bị là người lớn, biết tự khẳng định và xây dựng cho mình những hành vi ứng xử đúng đắn.
Và các bạn trẻ thanh thiếu niên khuyết tật cũng trải qua giai đoạn này như các trẻ không khuyết tật khác.
Tuy nhiên, do trẻ gặp khó khăn trong nhận thức, ngôn ngữ và kỹ năng sống nên các em thiếu cơ hội để xây dựng sự tự tin, sự hiểu biết về các giá trị của bản thân và kỹ năng bày tỏ tình cảm trong giao tiếp.
Bên cạnh đó, vấn nạn xâm hại tình dục trẻ em hiện nay đang ngày càng trở nên nhức nhối hơn bao giờ hết bởi nhiều vụ việc, những câu chuyện đau lòng xuất phát từ nguyên nhân do thiếu khoảng trống trong giáo dục giới tính.
Theo nghiên cứu của các chuyên gia, trẻ khuyết tật là nhóm trẻ có nguy cơ bị xâm hại tình dục cao hơn 4 lần so với trẻ không khuyết tật.
Chính vì vậy mà việc trang bị những kiến thức về giới tính, phòng chống xâm hại tình dục cho các em ở lứa tuổi này rất cần thiết.
Những lần học con được học những cái rất là biểu.

Rất rất một trai rất sinh lên. Giữa nam và nữ là hai hai giới tính khác nhau.
Nhau ạ. Ở lớp con để học là được tính. Các tiết học rất là vui, bổ ích. Ở lớp con được học là không được hôn các bạn gái, không được lấy đồ của các bạn gái.
Hiện nay, Trung tâm Phục hồi chức năng Việt Hàn đang tổ chức một số hoạt động giáo dục giới tính cho trẻ khuyết tật tại trung tâm và đã mang lại một số hiệu quả như mong muốn.
Các phương pháp giáo dục giới tính thường xuyên được tổ chức như tổ chức các hoạt động vận động, các hoạt động giáo dục liên quan đến tư duy, nhận thức theo mức độ của từng lớp học, theo hình thức nhóm, hình thức cá nhân.
Bên cạnh đó, các giáo viên cũng thường xuyên liên lạc, trao đổi với phụ huynh để cùng phối hợp giúp trẻ tự lập hơn và có nhận thức tốt hơn.
Chính vì vậy mà các hộ lý đóng vai trò quan trọng trong việc phối hợp giáo dục, kiểm soát và hướng dẫn, giúp đỡ, duy trì các nề nếp sinh hoạt lành mạnh cho các em vào thời gian sinh hoạt ở nhà.
Sau một thời gian tiến hành các nội dung và hoạt động giáo dục giới tính cho trẻ khuyết tật tại trung tâm, các hành vi giới tính của trẻ đã giảm đi đáng kể, giải quyết được phần nào các vấn đề giới tính nảy sinh của các em.
Như một số em biết cách thể hiện nhu cầu sinh lý của mình đúng hoàn cảnh, không vạch áo ở chỗ đông người, hạn chế hành vi ôm ấp, biết tạo khoảng cách, nói được các biện pháp phòng chống xâm hại tình dục hay cách cự tuyệt khi có những người khác giới lôi kéo, các em vui vẻ, cởi mở hơn trong vấn đề của mình.
Ở đây thì các cái hình thức ấy mà áp dụng can thiệp cho trẻ, giáo dục giới tính cho trẻ khuyết tật ở đây thì chúng tôi áp dụng 5 cái hình thức.
Ngoài ra thì các cái thường xuyên các cô hộ lý hàng ngày thì trên cái cơ sở trao đổi hai chiều giữa giáo viên và hộ lý thì các cô cũng hình thành cái giáo dục cho các cháu ở tại các nhà.
Ví dụ như theo dõi tình hình các cháu, cụ thể như các cháu trai thì tình hình thủ dâm hoặc là các bé gái đối với chu kỳ kinh nguyệt thì vân vân nữa.
Có thể thấy để tiến hành tốt các hoạt động giáo dục giới tính cho trẻ khuyết tật thì ngoài việc thiết kế các hoạt động giảng dạy và đồ dùng giảng dạy phù hợp để tiết dạy có hiệu quả thì các thầy cô giáo cũng như các cán bộ cần phải khéo léo, nhẹ nhàng, kiên trì và lặp đi lặp lại thường xuyên, hàng ngày để trẻ có thể nhận thức được.
Và đây không phải là một công việc dễ dàng khi vấn đề giới tính và sức khỏe sinh sản vẫn còn là điều mới mẻ đối với nhiều trẻ em khuyết tật. Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy giáo dục giới tính và sức khỏe sinh sản vẫn còn là điều mới mẻ với nhiều học sinh khuyết tật và là cả một thử thách lớn đối với phụ huynh, các thầy cô giáo. Để giảm bớt những hạn chế khi tiếp cận thông tin.
Vi bất thường, giúp cơ thể được cân bằng và nâng cao khả năng điều hợp các giác quan, giúp trẻ giảm thiểu tối đa các hành vi giới tính lệch chuẩn. Với một trẻ khuyết tật, cha mẹ cần phải chú ý đến nguyên tắc chăm sóc chừng mực với trẻ.
Nếu chúng ta quá quan tâm, giúp đỡ và luôn làm thay cho trẻ trong mọi hành vi và hoạt động.
Thì trẻ sẽ không có được sự nỗ lực để vượt qua được những trở ngại để đạt được những kỹ năng nhất định.
Hơn thế nữa, trẻ sẽ trở nên ỷ lại và ích kỷ.
Cha mẹ cần xem xét những khả năng dù rất ít, rất yếu ớt của trẻ, rồi tìm cách hỗ trợ và nâng cao các khả năng đó.
Giúp cho trẻ biết cách tự phục vụ và nhất là xây dựng cho trẻ một tinh thần lạc quan, vui vẻ và tự tin.
Chính những yếu tính này mới là điều cần thiết và đem lại hiệu quả tốt đẹp trong việc hướng dẫn các kỹ năng cho trẻ.
Đem lại cho trẻ sự tự tin, tăng cường khả năng hội nhập để vượt qua được những mặc cảm và hạn chế do tình trạng khuyết tật đem lại.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp Sáng Niềm Tin, truyền hình.